Một chiếc ba lô, một máy điện thoại, một tấm ảnh của một người đàn ông, phía sau ghi tên NTB. Ngoài ra, cơ quan chức năng không phát hiện giấy tờ tùy thân của nạn nhân. Khám nghiệm sơ bộ xác định tử thi cao khoảng 1m65, trên người không có dấu vết tác động của ngoại lực. Sau khi khôi phục dữ liệu từ chiếc điện thoại thu giữ tại hiện trường, Công an tỉnh Lào Cai xác định cuộc gọi cuối cùng được thực hiện vào tháng 2 năm 2024.
Theo thông tin ban đầu do người dân cung cấp thì căn nhà không có người sinh sống.
Vào một số buổi tối, họ có nhìn thấy người đàn ông ra vào khu nhà.
Hiện công an tỉnh Lào Cai đã ra thông báo vụ việc, đồng thời tổ chức truy tìm tung tích nạn nhân.
Thưa quý vị, trước đó gần một tháng, trên địa bàn phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Cũng phát hiện một thi thể nữ đã phân hủy trong căn hộ chung cư khiến dư luận không khỏi.
Xôn xao. Đáng chú ý, cả hai vụ việc này đều có những điểm chung là mất liên lạc thời gian dài.
Ở trong căn hộ khép kín hoặc khu hoang vắng.
Cuối tháng 4 năm 2024, người dân phát hiện cô gái tử vong trơ xương trên ghế sofa.
Trong căn hộ trung cư cao cấp tại phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội nên báo cơ quan công an.
Nạn nhân đã được xác định là chị K, sinh năm 1995, quê thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Tử vong từ khoảng tháng 9 năm 2022, tức là gần 2 năm trước.
Căn hộ được nạn nhân mua và nhận quà vào cuối năm.
2021, cái chết thương tâm và đầy bí ẩn của cô gái trẻ đã khiến nhiều người đặt những nghi vấn liên quan.
Đầu tiên là thời gian phát hiện nạn nhân.
Vì sao thi thể gần 2 năm mới được phát hiện khi chị K ở một khu đô thị được cho là tấp nập?
Đông cư dân nhất ở quận Nam Từ Liêm.
Về việc này, một số cư dân xung quanh cũng cho biết khoảng thời gian năm 2022 từng ngửi thấy mùi hôi.
Nhưng không quá nồng nặc nên mọi người đều nghĩ mùi hôi thối do rác thải và chỉ phản ánh ban quản lý xử lý.
Thêm vào đó, một số cư dân tại đây cho biết khu đô thị có quy định.
Tất cả các hộ dân ra vào phải đóng cửa, không được mở cửa để tránh gây ồn ào.
Ảnh hưởng đến không gian chung và nhiều gia đình đi làm cả ngày, tối mới về.
Nên có thể việc không nhận ra mùi tử thi là chuyện hợp lý.
Phân tích về vấn đề này, một chuyên gia pháp y cho rằng thông thường khi để lâu tử thi sẽ có mùi.
Nhưng có thể trong môi trường kín, có lối thoát khí riêng nên cư dân xung quanh có người thấy.
nhưng mùi không nặng như bình thường.
Vị chuyên gia cũng nhận định tình trạng thi thể khô lại không loại trừ khả năng có sử dụng thuốc.
Như một số người đã đặt nghi vấn.
Tuy nhiên, theo chuyên gia này, có thể do trong phòng kín mát, không có ký sinh trùng.
Nên khả năng phân hủy của tử thi chậm hơn.
Bên cạnh đó, do cô gái nằm trên đệm của ghế sofa nên chính đệm này đã hút dịch.
Dẫn đến tình trạng thi thể khô dần.
Toàn bộ đầu mặt, cổ, ngực, nội tạng bên trong cũng đã bị phân hủy.
Chỉ còn lại hai tay hai chân có ít da, thịt bám dính chặt vào.
Lý giải về nguyên nhân lực lượng an ninh khu trung cư không tìm kiếm ngay ở thời điểm đó.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ cho hay, khu trung cư trên có cả hàng nghìn căn hộ.
Nhiều căn trong số đó chủ nhà bỏ trống không ở và cũng không cho thuê.
Do vậy, việc có căn hộ không có người qua lại hoặc chậm đóng tiền dịch vụ ở đây.
Là việc không quá bất thường.
Đặc biệt khi chưa có tin báo tố giác tội phạm hoặc yêu cầu của cơ quan chức năng.
Lực lượng bảo vệ hoặc ban quản lý trung cư không được tự ý vào nhà riêng của người dân.
Được biết, căn hộ chưa thanh toán tiền điện nước từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 10 năm 2022.
Với số tiền lần lượt là trên 2,9 triệu đồng và 421.000 đồng.
Nên nhà cung cấp dịch vụ đã thực hiện cắt điện nước của căn hộ này từ thời điểm trên.
Về phía gia đình nạn nhân cho biết đã mất liên lạc với chị K từ cuối tháng 5 năm 2022.
Nên đi tìm khắp nơi nhưng không có tung tích.
Đến cuối tháng 1 năm 2024, gia đình gửi đơn đến công an quận Bắc Từ Liêm.
Nơi gia đình có mua cho con một căn hộ chung cư để trình báo về việc con gái mất tích.
Và đến ngày 26 tháng 4 thì phát hiện sự việc ở căn hộ thuộc quận Nam Từ Liêm.
Một tình tiết bí ẩn nữa được cơ quan chức năng thông tin khiến nhiều người đặt nghi vấn.
Chính là chiếc điện thoại của nạn nhân đã bị tháo bỏ sim, quần áo tại căn hộ cũng được dọn sạch.
Cụ thể, một cán bộ phường Tây Mỗ cho hay, thời điểm phát hiện cô gái, trong căn hộ có chiếc điện thoại.
Nhưng bị tháo sim, nhiều đồ đạc quần áo đã được dọn sạch.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng tìm kiếm ô tô của nạn nhân ở khu vực bãi đỗ xe nhưng không thấy.
Còn việc nạn nhân ở cùng với ai hay không thì công an đang tiến hành xác minh.
Tuy nhiên, một số cư dân sống tại tòa nhà cho biết, năm 2022, căn nhà này có hai người ở.
Một người đàn ông và phụ nữ trẻ tuổi.
Người nam trông rất giống người nước ngoài và hai bên thường có lời qua tiếng lại.
Đỉnh điểm, vào khoảng tháng 9 năm 2022, những người ở xung quanh có nghe thấy tiếng cãi cọ giữa hai người.
Kèm theo tiếng động như vỡ chén bát, sau đó trở đi thì không còn nghe thấy tiếng gì phát ra nữa.
Thông tin người dân chia sẻ cũng khá trùng khớp với thông tin phía trung cư cung cấp.
Cụ thể vào ngày 13 tháng 10 năm 2022.
Tại sảnh của tòa nhà này, bộ phận an ninh tòa nhà phát hiện một điện thoại Samsung.
Một ví màu nâu bên trong có thẻ chung cư mang tên chị K và một số đồ dùng sinh hoạt cá nhân.
Ngay sau đó, bộ phận an ninh đã lên căn hộ gõ cửa hỏi nhưng không ai mở cửa.
Nên người này đã liên hệ bộ phận chăm sóc khách hàng để phản ánh sự việc trên.
Liên quan đến vụ án, Công an quận Nam Từ Liêm cho biết, bước đầu qua khám nghiệm tử thi.
Không có tác động ngoại lực làm biến dạng xương trên cơ thể.
Tuy nhiên, để có thể kết luận vụ việc.
Cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiến hành các biện pháp điều tra xác minh, giám định y tử thi và các mẫu vật liên quan.
Làm rõ nguyên nhân tử vong của nạn nhân để xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể thấy, điểm chung từ hai vụ án ở Hà Nội và Lào Cai là nạn nhân đều mất liên lạc trong khoảng thời gian dài.
Vì vậy, trong trường hợp người thân mất liên lạc, mất tích.
Gia đình cần chủ động trình báo cơ quan công an để triển khai tìm kiếm.
Theo vị đại diện Công an thành phố Hà Nội, trong trường hợp có người mất tích.
Nếu người thân trình báo cơ quan công an, các lực lượng sẽ xác minh và tiến hành tìm kiếm ngay.
Luật sư Diệp Năng Bình, trưởng văn phòng luật sư Tinh Thông Luật khuyến cáo.
Trong trường hợp nhà có người mất liên lạc hoặc mất tích, thân nhân cần báo ngay cho cơ quan công an.
Việc này không được chần chừ và tránh suy nghĩ phải đủ thời gian khẳng định mất tích.
Thì lực lượng chức năng mới tìm kiếm.
Việc tìm kiếm nhanh hay chậm sẽ phụ thuộc vào người cung cấp thông tin.
Và những dữ liệu về người mất liên lạc, mất tích.
Vì vậy việc trình báo càng chi tiết càng tốt.
Thưa quý vị, hiện cơ quan chức năng vẫn đang điều tra làm rõ hai vụ phát hiện xác khô ở Hà Nội và Lào Cai.
Những thông tin mới nhất liên quan đến hai vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo.